Liên quan tới chiến dịch quân sự tại Ukraine, Hội đồng thành phố Mariupol của Ukraine ngày 6 tháng 3 thông báo.
Đã bắt đầu sơ tán dân thường qua các hành lang nhân đạo đã được Ukraine và Nga nhất trí một ngày trước đó.
Hội đồng thành phố Mariupol nêu rõ, lệnh ngừng bắn tạm thời sẽ bắt đầu có hiệu lực trong thời gian từ 10 giờ đến 21 giờ ngày 6 tháng 3.
Theo giờ địa phương và việc sơ tán dân thường sẽ diễn ra từ 12 giờ.
Người dân có thể rời khỏi Mariupol bằng xe buýt hoặc phương tiện riêng.
Dự kiến sẽ có khoảng 400.000 dân thường được sơ tán khỏi thành phố này.
Liên quan đến việc tiếp nhận người sơ tán khỏi Ukraine, ngày 6 tháng 3, Bộ trưởng Nội vụ Đức Nancy Faeser thông báo.
Nước này sẽ tiếp nhận những người sơ tán, bất kể họ mang quốc tịch nào.
Bà cho biết hiện các nước châu Âu đang hợp tác nhằm đảm bảo an toàn và an ninh cho người dân Ukraine.
Trước đó, Liên minh châu Âu EU ngày 3 tháng 3 đã nhất trí thông qua quy chế bảo vệ tạm thời.
Cho những người tị nạn Ukraine.
Cùng với đó, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden cung cấp quy chế bảo vệ tạm thời.
Cho người Ukraine sinh sống tại nước này.